Ubnd tp Hcm vừa yêu cầu ngành y tế và 24 quận huyện của thành phố tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh mùa đông xuân.
Nhất là các bệnh dịch lây truyền qua đường hô hấp.
Ubnd tp Hcm yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp và Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế tăng cường giám sát tại cộng đồng.
Cửa khẩu, phát hiện sớm, đáp ứng kịp thời, đặc biệt là bệnh COVID-19, MERS-CoV, cúm AH7N9, H5N1 và H5N6.
Sở Y tế chú trọng triển khai các biện pháp phòng chống bệnh dại, các bệnh dịch lây truyền qua đường hô hấp, bạch hầu, sởi, rubella.
Và các bệnh lưu hành tay chân miệng, sốt xuất huyết, xử lý triệt để các ổ dịch, khoanh vùng, không để bùng phát lan rộng.
Thành phố cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục tổ chức chiến dịch diệt lăng quăng, bọ gậy quy mô lớn hàng tuần.